Tại Việt Nam, hệ thống bảo tàng nhà nước được đánh giá phong phú về số lượng, đa dạng về lĩnh vực trưng bày.
Và có mặt ở hầu khắp tất cả các địa phương trong cả nước.
Tuy nhiên, thực tế hiện nay, hệ thống này chưa phát huy hết vai trò và chưa có nhiều hoạt động đủ sức thu hút công chúng.
Từ đó dẫn đến tình trạng thưa vắng khách tham quan, gây lãng phí và ảnh hưởng nguồn thu ngân sách.
Chính vì vậy, các bảo tàng nhà nước cần có những hướng đi mới để có thể phát triển tương xứng với tiềm năng.
Và giá trị của một thiết chế văn hóa cần được lưu giữ, tránh lãng phí không đáng có.
Trong chương trình Góc nhìn văn hóa tuần này, chúng tôi xin mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu về chủ đề.
Bảo tàng Nhà nước thay đổi để phát triển.
Hệ thống các bảo tàng Việt Nam là nơi lưu giữ những di sản văn hóa lịch sử vô giá của quốc gia.
Đồng thời cũng là điểm du lịch văn hóa. Tuy vậy, tình trạng.
Của các bảo tàng lớn đều đang gặp phải là thiếu sự sáng tạo và chưa hấp dẫn được khách tham quan.
Có thể thấy, các bảo tàng nhà nước đang rất chật vật trong việc tạo ra những hoạt động nổi bật.
Tôi đã tới tham quan và nghiên cứu một vài bảo tàng ở Việt Nam.
Tôi thấy có rất nhiều hiện vật mang giá trị lịch sử.
Tuy nhiên, tại các bảo tàng mà tôi đã đến chưa thực sự có nhiều hoạt động hấp dẫn.
Để du khách tham quan có những trải nghiệm khám phá thực sự.
Về truyền thông marketing thì nó chưa mạnh.
Thứ hai là nó chưa.
Tạo được sự thu hút hay khác biệt với các lĩnh vực vui chơi giải trí khác.
Các bảo tàng thì giá trị rất rất lớn về mặt đời sống tinh thần của người dân.
Và cái điều quan trọng ở đây là phải kết nối được những giá trị đấy với lại những người tham quan.
Hầu hết các bảo tàng khi xây dựng đều được kỳ vọng là một điểm nhấn và là dấu ấn văn hóa.
Nhưng trái ngược với mong đợi, dấu ấn để lại nhiều nhất có lẽ là số tiền đầu tư.
Cụ thể như Bảo tàng Hà Nội.
Là một trong những bảo tàng được xây dựng công phu với kinh phí lớn và có khối kiến trúc độc đáo.
Tuy nhiên, không thu hút nhiều du khách.
Hiện vật trưng bày cũng khá ít, mặc dù đã được bổ sung.
Không gian sảnh chính rộng nhưng tủ trưng bày lại thưa thớt, ít hiện vật, chưa có dấu ấn cụ thể.
Và đây cũng là thực trạng chung mà nhiều bảo tàng công cũng đang gặp phải.
Theo tôi, cái khó khăn này là còn lâu dài mới giải quyết được.
Đấy là quan niệm và cách thức hoạt động bảo tàng.
nếu như mà theo cái bảo tàng này là lâu dài mới giải quyết được
nếu như mà theo cái bảo tàng truyền thống
Theo cái cách bảo tàng cũ xưa nay ấy.
Đó là trong bảo tàng thông thường người ta trưng bày các bộ sưu tập hiện vật.
Chỉ phục vụ cho một cái nhóm công chúng.
Có trình độ dân trí tương đối cao đến để tham quan nghiên cứu thôi.
Còn cái quan niệm mới về làm bảo tàng hiện nay.
Thì ngoài trưng bày các cái bộ sưu tập như thế.
Thì bảo tàng còn phải tổ chức hoạt động ngoài các cái bức tường của bảo tàng.
Tức là các cái hoạt động ngoài xã hội.
Có một nghịch lý là hiện nay nhà nước đã đẩy mạnh đầu tư cho các bảo tàng công.
Tuy nhiên, số lượng bảo tàng hoạt động hiệu quả là chưa cao.
Để cải thiện tình trạng vắng khách như hiện nay.
Các đơn vị chủ quản cần phải triển khai, áp dụng nhiều biện pháp.
Bởi các bảo tàng mới chỉ làm tròn chức năng là nơi trưng bày hiện vật lịch sử một cách đơn điệu.
Mà chưa thể đưa bảo tàng đi vào cuộc sống, gắn kết với cộng đồng.
Để tìm hiểu rõ hơn về thực trạng hoạt động hiện nay của các bảo tàng trong nước.
Chúng ta sẽ có cuộc trao đổi với bà Nguyễn Thúy Đức.
Quyền Giám đốc Bảo tàng Hồ Chí Minh.
Vâng, xin cảm ơn bà đã nhận lời tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.
Thưa bà, bà có thể cho biết về thực trạng hoạt động hiện nay của các bảo tàng trong nước?
Trong cả đất nước có khoảng 130 bảo tàng công lập.
Trong đó có 6 bảo tàng thuộc cấp quốc gia.
Và còn lại các bảo tàng tỉnh, bảo tàng chuyên ngành.
Trên thực tế hiện nay để mà phát triển và hội nhập.
Thì có rất một số các cái bảo tàng đang có những cái hoạt động mở rộng và sáng tạo.
Với cái việc là thu hút khách tham quan đến với bảo tàng.
Tuy nhiên thì hiện nay thì cũng có rất là nhiều bảo tàng.
Bên cạnh những bảo tàng được đánh giá cao.
Thì lại đang có những bất cập trong các hoạt động của mình.
Họ có những cái hoạt động chưa phản ánh đúng cái giá trị.
Cũng như là đầu tư đang hiện có của họ.
Vậy thời gian gần đây thì số lượng khách.
trong nước hồ chí minh
Trong nước và nước ngoài.
Đến với Bảo tàng Hồ Chí Minh như thế nào ạ?
Hiện nay cái lượng khách đến với bảo tàng gần như là ổn định.
Những cái năm đầu mới mở cửa.
Thì cái lượng khách là rất lớn.
Nhưng sau đó cũng có một thời gian chững lại.
5-7 năm gần đây.
Thì là con số khách đến với bảo tàng.
Tầm khoảng từ 1 triệu đến triệu ba.
Và 3 năm gần đây thì tôi thấy nó xoay quanh.
Ở cái con số 1,3 triệu khách trong một năm.
Trong đó có khoảng từ 1/5 đến 1/4 là khách quốc tế.
Thế nhưng nằm trong cái khuôn khổ chung.
Thì những cái hoạt động của bảo tàng.
Cũng có những cái khó khăn về mặt kinh phí.
Về mặt triển khai các hoạt động của mình.
Xin bà có thể cho biết về những khó khăn của Bảo tàng Hồ Chí Minh nói riêng.
Và các bảo tàng trong nước hiện nay nói chung.
Trước hết là cái sự eo hẹp về tài chính.
Thực sự là như vậy.
Bởi vì tôi cứ nói đơn cử như các hoạt động trải nghiệm của bảo tàng hiện nay.
Là chúng tôi cũng phải có một cái khoản kinh phí lớn.
Để đầu tư vào đó.
Với những thiết bị.
Với những cái dụng cụ.
Để mà xây dựng các chương trình.
Thế rồi là người tham gia.
Bên cạnh cái việc nhà nước có cái sự đầu tư thích đáng.
Các bảo tàng có lẽ là cần phải năng động hơn.
Thực sự phải nghĩ ra được những cái hoạt động.
Phong phú cho chính cái trưng bày của mình.
Bên cạnh những cái tâm huyết của các nhà quản lý.
Thì cái việc đào tạo cái đội ngũ.
Cán bộ gắn bó với nghề.
Và thực sự họ muốn bảo tàng sống động.
Bảo tàng của mình.
Trở thành tâm điểm.
Tỉnh đó.
Hay là của ngành đó.
Thì có lẽ phải tìm được những con người như vậy.
Thế thì quay trở lại như vậy để đào tạo.
Thì lại phải có kinh phí.
Với du lịch thì tôi nghĩ là.
Thực sự nếu như mà.
Các công ty du lịch bỏ qua các cái bảo tàng.
Thì họ cũng đang đánh mất một cái tài nguyên du lịch rất là lớn.
Thế thì nói đến cái việc đó.
Thì lại nói đến cái việc là.
Trình độ ngoại ngữ của hướng dẫn viên trong bảo tàng.
Cũng như là các hướng dẫn viên du lịch ở đây.
Hài lòng với khách.
Để thu hút hơn nữa.
Khách tham quan trong nước.
Cũng như là khách tham quan nước ngoài.
Thì Bảo tàng Hồ Chí Minh đã có những cái hoạt động cụ thể gì?
Bắt đầu từ đầu năm 15.
Thì chúng tôi đã tiến hành một cái hoạt động.
Mà thu hút được rất nhiều.
Không chỉ là các em học sinh.
Mà còn là sinh viên.
Mà còn là khách quốc tế.
Đó là cái không gian trải nghiệm ngoài trời.
Ví dụ như về không gian văn hóa xứ Nghệ.
Chúng tôi tổ chức.
Thì trong Bảo tàng Hồ Chí Minh.
Có cái chủ đề về thời thơ ấu của Bác.
Rồi là có cái không gian quê hương gia đình.
Thế thì để mà khách có thể cảm nhận được sâu sắc.
Thì chúng tôi đã tổ chức.
Cái không gian đó ở ngoài trời.
Với những cái pano.
Với những cái trò chơi dân gian.
Chỉ trong 5 ngày chúng tôi triển khai cái này.
Thì đã đón được khoảng hơn 3.000 học sinh, sinh viên.
Và đặc biệt là rất nhiều du khách nước ngoài.
Cũng rất là thú vị tham dự vào các cái hoạt động đó.
Thì tôi thấy đấy là cũng là một cái mà.
Tăng cường hơn bao giờ hết khách đến với bảo tàng.
Vâng, xin cảm ơn bà về cuộc trao đổi vừa rồi ạ.
Ở thời điểm hiện tại.
Các bảo tàng nhà nước cần phải thay đổi.
Thì mới có cơ hội tiếp cận gần hơn với công chúng.
Năm 2013, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đã phối hợp với Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Ký ban hành văn bản hướng dẫn số 73.
ngày mười sáu tháng một năm hai nghìn mười ba
Trong đó chú trọng đến vấn đề.
Xây dựng kế hoạch tổ chức dạy học di sản văn hóa tại bảo tàng.
Có thể nhận thấy khâu đào tạo nguồn nhân lực cho các bảo tàng.
Cũng là vấn đề cần được chú trọng.
Trong các hoạt động của bảo tàng công.
Cơ quan quản lý đã đề xuất một số những cái giải pháp.
Trong việc đào tạo bồi dưỡng nguồn nhân lực.
Xây dựng chiến lược phát triển nguồn nhân lực bảo tàng.
Với những cái định hướng và lộ trình cụ thể.
Nhằm đáp ứng cả.
Yêu cầu cả về đào tạo, về đảm bảo số lượng cũng như về chất lượng.
Thứ hai là sẽ đổi mới chương trình, nội dung.
Đào tạo bồi dưỡng nguồn nhân lực.
Phù hợp với những tiêu chuẩn chức danh hiện nay.
Thứ ba là cần kết thường xuyên, hiệu quả.
Giữa cơ sở đào tạo với các bảo tàng.
Theo phương châm là học đi đôi với hành.
Thứ tư là thực hiện có hiệu quả cơ chế thu hút nhân tài.
Bao gồm cả việc tuyển dụng, việc sử dụng hợp lý nguồn nhân lực.
Có chất lượng cao.
Và cuối cùng là tăng cường hợp tác quốc tế.
Trong cái việc đào tạo bồi dưỡng nguồn nhân lực.
Để cập nhật những kiến thức chuyên môn.
Và cái xu hướng phát triển của bảo tàng quốc tế.
Xu hướng của các bảo tàng Việt Nam hiện nay.
Là chuyển từ tĩnh sang động.
Có nghĩa là gắn các hoạt động của bảo tàng.
Với nhu cầu thiết thực của người dân.
Thậm chí theo đuổi mục đích kinh tế một cách chính đáng.
Nhằm duy trì sự tồn tại của bảo tàng.
Phải thay đổi quan niệm về bảo tàng. Coi bảo tàng nếu như.
Coi bảo tàng như ngày xưa.
Có nghĩa là một cái nơi để trưng bày đồ cổ.
Một cái nơi để trưng bày các bộ sưu tập.
Thì sẽ không có công chúng nào đến cả.
Khi trưng bày ra như thế rồi.
Thì bắt đầu mới hoạt động bảo tàng.
Và nếu như mà một cái bảo tàng đẹp đến mấy.
mà không có chiến lược truyền thông
Thì cũng rất là khó thu hút khách.
Hoạt động của bảo tàng được quản lý một cách khoa học.
Và vận hành hiệu quả.
Không những hấp dẫn đối với du khách trong nước.
Mà còn mang lại nhiều lợi ích.
Góp phần quảng bá lịch sử, văn hóa đất nước.
Với bạn bè thế giới.
Đồng thời mang lại nguồn lợi về kinh tế.
Do đó, vấn đề cần phải làm thế nào?
Để các thiết chế văn hóa này có dấu hiệu khởi sắc.
Và bắt nhịp được xu hướng phát triển chung.
Của các bảo tàng trên thế giới.
Đang là vấn đề được các giới chuyên môn quan tâm.
Đoạn phóng sự vừa rồi.
Chỉ là một trong những giải pháp nhỏ.
Trong việc cải cách các bảo tàng ở nước ta hiện nay.
Và để tìm hiểu thêm những hướng phát triển mới.
Của bảo tàng trong nước.
Chúng ta tiếp tục có cuộc trò chuyện.
Với Phó Giáo sư Tiến sĩ Đặng Văn Bài.
Phó Chủ tịch Hội Di sản Văn hóa Việt Nam.
Vâng, xin chào ông.
Đầu tiên xin cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình.
Góc nhìn văn hóa của truyền hình nhân dân.
Thưa ông, hiện nay ở nước ta.
Cũng có khá nhiều những bảo tàng.
Tuy nhiên thì số ít trong đó thì có những đặc trưng riêng.
Mà thậm chí là có những bảo tàng.
Trùng nhau về hiện vật.
Vậy thì theo ông, chúng ta có nên giảm bớt các công trình bảo tàng lớn?
Để tập trung vào những công trình.
Số ít nhưng mà lại mang lại hiệu quả hay không.
Tôi không ủng hộ.
Nhất loạt xây dựng.
Các cái bảo tàng lớn.
Nhiệm vụ đầu tiên của những bảo tàng.
Hiện nay theo tôi là phải tập trung vào.
Và hoàn thiện.
Bộ sưu tập trong bảo tàng mình.
Để đủ sức phản ánh được.
Các cái nội dung lịch sử.
Cái thứ hai là cái quan niệm sai lầm ấy.
Bảo tàng là ở cái nhà bảo tàng.
Bảo tàng không phải là ở cái nhà bảo tàng.
Bảo tàng là ở những bộ sưu tập.
Là những cách tiếp cận.
Tổ hợp các hiện vật thế nào.
Để nó tạo thành sức hút cho công chúng.
Vậy thì để thu hút đông đảo khách tham quan.
Thì các bảo tàng hiện nay.
Chúng ta cần phải đưa ra những giải pháp nào?
Trước hết là có cái bộ sưu tập.
Phù hợp với cái nội dung không?
Là cái phần trưng bày mà ở đó phải tổ hợp.
Cái hiện vật ấy theo một chủ đề.
Mà chủ về ấy.
Phù hợp với nhu cầu.
Mà công chúng người ta thích.
Cái thứ ba.
Phải có những cái loại hình dịch vụ.
Dịch vụ đây là để cho người ta có điều kiện.
Tiếp cận di sản văn hóa.
Và tiếp cận rồi thì có những thông tin.
Thật là đầy đủ chi tiết.
Về các cái phần trưng bày đấy.
Là quảng bá, tuyên truyền.
Xây dựng được cái văn hóa bảo tàng.
Bốn yếu tố ấy.
Cần phải được làm đồng bộ.
Thì chúng ta mới tìm được.
Chỗ đứng trong đời sống xã hội. Cái ngoài.
Bốn cái yếu tố mà tôi phân tích.
Tạo nên cái sự hấp dẫn.
Thì cái yếu tố kinh tế học trong bảo tàng.
Cũng cần đặt ra.
Và cái yếu tố quan trọng là chỗ nào?
Nó khích lệ tinh thần sáng tạo của các ông cán bộ bảo tàng của chúng tôi.
Con người vẫn là quan trọng.
Và nếu nó không có cái động lực ấy.
Thì nó không bao giờ đưa ra một sản phẩm hấp dẫn cả.
Dạ vâng, câu hỏi cuối cùng.
Xin ông có thể cho biết đối với các bạn trẻ.
Thì chúng ta cần phải có những biện pháp nào?
Để họ quan tâm hơn tới bảo tàng.
Nếu tôi đi các nước thì.
Là tôi đến thăm.
Một chuyến này.
Với một cái lượng học trò.
Là bao nhiêu cháu thôi.
Và cái lớp này nó cần được.
Tiếp thu cái nội dung gì.
Thì ông cán bộ curator của bảo tàng ấy.
Giới thiệu cho nó hiện vật nào.
Giới thiệu cho nó.
Thông điệp văn hóa nào?
Thì nó về nó chỉ cần nhớ được.
Năm hiện vật, hai thông điệp văn hóa thôi.
Là người ta đã thành công rồi.
Nhưng ở Việt Nam thì ta làm.
Trái ngược lại cái đó. Bảo.
Nó là một cái bách khoa toàn thư.
Nó là một cuốn sử sống.
Tại sao mà lại?
Không hấp dẫn với học trò được.
Đấy là bố mẹ và thầy cô.
Không tìm được tiếng nói chung với các cháu.
Tạo cho các cháu.
Cái sự hấp lực.
Để cho yêu mến bảo tàng thôi.
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Đặng Văn Bài.
Đã nhận lời tham gia chương trình.
Góc nhìn văn hóa của truyền hình nhân dân.